Bây giờ là 18 giờ, xin kính chào và mời quý vị theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân, hôm nay thứ sáu ngày 25 tháng 6. Mở đầu chương trình sẽ là những thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 và một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, trưa nay Việt Nam có 112 ca mắc mới, trong đó 109 ca ghi nhận trong nước.
Bao gồm tại thành phố Hồ Chí Minh 50 ca, Long An 21 ca, Bắc Giang 18 ca, Bình Dương 12 ca, Hưng Yên 3 ca, Phú Yên 2 ca, Bắc Ninh 2 ca và Quảng Ninh 1 ca.
Trong đó 106 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ba ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh bao gồm tại tỉnh Kiên Giang 1 ca, Quảng Ninh 1 ca và An Giang 1 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 25 tháng 6 thì Việt Nam có tổng cộng 12.694 ca ghi nhận.
Trong nước và 1.741 ca nhập cảnh, trong đó có 2.985 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng là Yên Bái, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Đồng Tháp và Vĩnh Phúc.
Cũng trong trưa ngày hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thông báo có thêm 2 ca tử vong.
Và đây là hai trường hợp nhiễm COVID-19 có kèm theo bệnh lý nền.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Y tế về việc đẩy nhanh tiến độ triển khai thử nghiệm lâm sàng vaccine phòng COVID-19 do Việt Nam sản xuất.
Hôm nay, Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế đã tổ chức cuộc họp Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia.
Để đánh giá tiến độ triển khai thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3, cập nhật dữ liệu thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 và dữ liệu giai đoạn 3 đến thời điểm hiện tại, kế hoạch triển khai nghiên cứu trong thời gian tới.
Các sửa đổi bổ sung đối với thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 đối với ứng viên vaccine Nanocovax.
Dựa trên kết quả nghiệm thu giữa kỳ giai đoạn 2 vào ngày 28 tháng 5, Hội đồng đánh giá ứng viên vaccine Nanocovax có tính an toàn và tính sinh miễn dịch ở giai đoạn thử nghiệm này.
Tuy nhiên, để đánh giá hiệu lực bảo vệ của ứng viên vaccine thì cần thêm thời gian và số lượng mẫu, đặc biệt kết quả đánh giá trong phòng thí nghiệm.
Theo kế hoạch phải tới tháng 2 năm 2022 mới hoàn thiện các kết quả giai đoạn 2.
Tuy nhiên, hiện nay việc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 của ứng viên vaccine Nanocovax đã và đang được thực hiện sau khi Bộ Y tế phê duyệt thử nghiệm giai đoạn 3 vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Sau hơn 2 tuần triển khai, tính đến 17 giờ ngày 24 tháng 6, đã tiêm thử nghiệm ứng viên vaccine Nanocovax mũi 1 cho 1.007 tình nguyện viên.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế, Hội đồng thống nhất với Viện Pasteur Tp Hcm và Học viện Quân y đẩy nhanh tốc độ thử nghiệm trên toàn bộ 13.000 tình nguyện viên.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 7 sẽ tiêm xong mũi 1 cho 13.000 người tình nguyện của giai đoạn 3 và ngày 15 tháng 8 sẽ tiêm xong mũi 2 cho 13.000 người tình nguyện của giai đoạn 3.
Trong tháng 8 phải có dữ liệu thử nghiệm giai đoạn 3 để báo cáo Bộ Y tế.
Sáng nay, Bộ Y tế thông báo tin vui rằng Việt Nam sẽ có thêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 do Nhật Bản viện trợ.
Bộ Y tế cho biết vào sáng nay, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản.
Motegi Toshimitsu đã thông báo Nhật Bản tiếp tục viện trợ không hoàn lại cho Việt Nam thêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của hãng AstraZeneca.
Như vậy, cùng với lô vaccine do Nhật Bản cung cấp vào ngày 16 tháng 6 vừa qua, Nhật Bản đã viện trợ cho Việt Nam 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đây là khoản viện trợ quý giá trong bối cảnh khan hiếm nguồn cung vaccine trên toàn thế giới.
Trước đó, vào lúc 22 h ngày 16 tháng 6, tại sân bay quốc tế Nội Bài đã diễn ra lễ tiếp nhận lô hàng gần 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của chính phủ Nhật Bản.
Trao tặng Việt Nam phòng chống dịch COVID-19. Số vaccine này đã được chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh phục vụ nhu cầu phòng chống dịch.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có chiều hướng diễn biến phức tạp tại tỉnh Phú Yên.
Bình Định là tỉnh lân cận với tỉnh Phú Yên nên từ chiều ngày hôm qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã ra chỉ thị cấm người dân tụ tập tắm biển và tạm dừng hoạt động của nhiều dịch vụ ăn uống vui chơi trên địa bàn.
Thực hiện chỉ đạo của chính quyền và ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương.
Lực lượng công an tỉnh Bình Định đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia hoạt động phòng chống dịch.
Tại bãi biển Quy Nhơn, từ lúc 15 giờ chiều cùng ngày, lực lượng công an bắt đầu phối hợp với quân đội và các ngành.
Đoàn thể ở địa phương tiến hành kiểm tra liên tục, tập trung tuyên truyền để người dân nắm rõ quy định mới.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Đại sinh năm 1994, trú tại ấp Long Hòa, xã Long Chữ, huyện Bến Cầu về hành vi giết người.
Nạn nhân là một thanh niên sinh năm 1995, trú cùng địa phương.
Trước đó, nạn nhân và vợ cùng trú tại ấp Thuận Đông, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, kết hôn được hơn 4 năm.
Trong quá trình sinh sống giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên vào lúc 13 h 30 phút ngày 21 tháng 6.
Người vợ kêu anh ruột của mình chính là Trần Đại đến nói chuyện với chồng mình về việc ly hôn.
Trong lúc nói chuyện, giữa Đại và nạn nhân xảy ra cãi vã.
Lúc này Đại lấy dao đã chuẩn bị sẵn đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an huyện Bến Cầu phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ có mặt tại hiện trường.
Tiến hành điều tra và bắt giữ Trần Đại.
Sau 3 tháng thu thập thông tin và trinh sát, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội đã đấu tranh triệt phá, bắt quả tang hàng chục đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa tại xã Hải Bối, huyện Đông Anh.
Đây là 4 đối tượng có vai trò đầu vụ, nhân thân đã có tiền án tiền sự.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định khởi tố và tạm giam tại cơ quan công an về hành vi đánh bạc.
Trong đó có đối tượng Nguyễn Thị Vân và Nguyễn Năng Tuân là hai vợ chồng.
Các đối tượng đã tổ chức cho những người khác đến tụ tập đánh bạc tại chính nhà của mình.
có tám người hoặc là mười người đang chơi sóc đĩa tiền nó tùy theo ai
tất cả hai trăm linh hay năm trăm linh là tùy theo em cũng không biết em cứ chạy ra chạy vào

Theo em cũng không biết, em cứ chạy ra chạy vào.
trước khi chơi đánh hoàn có đưa cho em kéo hai con vai trắng

Sai với pháp luật. Vào thì em thấy mọi người hình thức sóc đĩa. Trước khi chơi thì anh Hoàn có đưa cho em kéo và hai con bài chắn nhờ em cắt con thôi. Nhưng em không biết là cắt để làm gì. Thì lúc ấy nó không ở trong phòng chơi, nó đang.
Quá trình bắt giữ quả tang, cơ quan công an đã thu giữ số tiền gần 120 triệu đồng.
Và các vật chứng liên quan.
Điều đáng nói, đang trong thời điểm dịch bệnh, cấm tụ tập đông người.
Thì những đối tượng này vẫn ngang nhiên vi phạm pháp luật.
Và để che mắt cơ quan chức năng trong hình thức đánh bạc.
Các đối tượng đã lợi dụng nhà riêng và thường xuyên thay đổi cách tiếp đón người chơi.
Các đối tượng lựa chọn các cái nhà mà có nhiều lớp cửa để thực hiện hoạt động.
Và quá trình đấy thì trong quá trình đấy thì đã có lắp đặt camera để phục vụ việc cảnh giới.
Và các đối tượng thì tụ tập ban đầu thì các đối tượng thì tụ tập thành các nhóm nhỏ.
Chứ không tụ tập đông gây huyên náo đến quần chúng nhân dân.
Do vậy thì cái việc phát hiện của nhân dân cũng như là của lực lượng công an sẽ khó khăn hơn.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Đông Anh tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Củng cố hồ sơ, xử lý triệt để các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.

xin chào quý vị và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo trên kênh của bản tin nhịp sống hai mươi bốn h bảy
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin với thông tin về hỗ trợ người bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Sáng nay ngày 25 tháng 6, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã bế mạc kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10.
Và 100% đại biểu Hội đồng Nhân dân đã thống nhất chi 886 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách thành phố để hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Cụ thể, đối tượng được thành phố hỗ trợ là người lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Lao động tự do bị mất việc làm, giảm sâu thu nhập hoặc không có thu nhập do thực hiện giãn cách xã hội.
Gồm có 6 loại trường hợp sau: bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố không ổn định.
Thu gom rác phế liệu, bốc vác, vận chuyển hàng hóa, bán vé số lưu động.
Tự làm hoặc làm việc tại các hộ kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, du lịch, chăm sóc sức khỏe.
Bao gồm bảo vệ, làm công việc thuộc các lĩnh vực ngành nghề phải tạm ngừng hoạt động.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Nhóm người này được hỗ trợ 50 đồng một ngày, sẽ có khoảng 230 người được hỗ trợ.
Với tổng kinh phí dự kiến là 230 tỷ đồng.
Những người tham gia công tác phòng chống dịch hỗ trợ tiền ăn 120 đồng một ngày một người.
Các trường hợp người lao động tạm hoãn có hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Được hưởng hỗ trợ 1,8 triệu đồng một người hỗ trợ một lần.
Ngoài ra, thành phố còn hỗ trợ cho hộ kinh doanh có phép địa bàn quận Gò Vấp.
Và phường Thạnh Lộc, quận 12 thực hiện chỉ thị 16 và các khu vực khác.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố với mức 2 triệu đồng một hộ.
Thương nhân chợ truyền thống hạng 1 được hỗ trợ 300.000 đồng một tháng.
Chợ hạng 2 là 210 đồng một tháng, chợ hạng 3 là 150 đồng một tháng.
Cũng tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tp Hcm giao Ủy ban Nhân dân thành phố.
Căn cứ tình hình diễn biến dịch Covid 19 để quyết định thời gian thực hiện hỗ trợ đúng quy định.
Nếu có vướng mắc phát sinh thì báo cáo Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét bổ sung.
Sau đây là thông tin y tế.
Kính thưa quý vị, trong vòng 24 giờ ghi nhận là 667 trường hợp nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó thì có 538 trường hợp trong khu cách ly.
Và tính đến thời điểm này thì được Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Tấn Bỉnh cho biết.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm chiều ngày 25 tháng 6.
Và dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trong số 667 ca nghi nhiễm Covid-19, có 99 trường hợp trong khu phong tỏa, 538 trường hợp trong khu cách ly.
Lãnh đạo Sở Y tế thành phố nhận định chủng virus lây lan rất nhanh.
Từ ca chi điểm, ngành y tế bắt đầu truy vết và phát hiện cụm lây nhiễm tại công ty tòa nhà văn phòng.
Khu nhà trọ và ghi nhận thêm hàng trăm ca bệnh.
Hiện tp hcm đã lấy hơn 1 triệu mẫu xét nghiệm tại các khu cách ly, khu phong tỏa.
Các tòa nhà khu dân cư, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Tại thành phố hiện có 31 bệnh nhân nặng, trong đó có 12 bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Ba bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, 7 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch.
Bốn bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện điều trị covid mười chín huyện Củ Chi.
Và năm bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện điều trị Covid 19 Trưng Vương.
Gần một tháng bùng phát Covid-19 xuất phát từ điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng.
Tình hình dịch ở tp hcm còn khá phức tạp.
Thành phố bước sang ngày thứ 23 giãn cách xã hội, tuy nhiên số ca mắc mới trong vòng 2 tuần gần đây vẫn cao.
Kính thưa quý vị, sau 5 ngày triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho 10 nhóm đối tượng ưu tiên.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm cho hơn 400.000 người.
Và thông tin trên được Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm chia sẻ tại cuộc họp báo công bố thông tin tiến độ tiêm vaccine COVID-19 trưa nay.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, chiều 21 tháng 6, Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu khởi động tiêm vaccine cộng đồng ở nhiều điểm tiêm.
Vào ngày đầu tiên tiêm chủng nên còn nhiều thiếu sót.
Sự phối hợp giữa các đơn vị tiêm và người tiêm chưa ăn khớp.
Nên số lượng người được tiêm.
Chưa đủ theo dự kiến.
Các ngày sau, cụ thể ngày 23 tháng 6, thành phố đã tiêm cho hơn 122 người.
Ngày 24 tháng 6 tăng lên hơn 172 người.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã tiêm vaccine covid mười chín cho hơn 400.000 người.
Được hơn 1/2 tiến độ.
Đây là bài toán được đánh giá là không đơn giản so với nguồn lực thành phố.
Lần này chúng ta tiêm 800.000 cùng với những lần trước thì thành phố Hồ Chí Minh là 1 triệu liều, gần 1 triệu liều. Thì chúng ta cần cho thành phố Hồ Chí Minh 10 triệu người, tức là 75% dân số thì chúng ta cần 15.
từ một triệu liều thì chúng ta cần cho tp hcm mười triệu người tức là bảy mươi năm

Thậm chí áp lực hơn để chúng ta tiến hành cho nó nhanh hơn.
Có thể những lần tới chúng ta thậm chí quen rồi dần dần thì chúng ta nhanh.
Quan trọng là khi có vaccine chúng ta phải tiêm nhanh.
Nếu mà chúng ta không kinh doanh thì các anh chị thấy rất là kéo dài.
Từ bài học của chiến dịch tiêm chủng.
Lần này, ngành y tế thành phố đã có chiến lược phù hợp hơn đối với 14 đợt tiêm sắp tới.
Trong đó đặc biệt chú trọng vào các đơn vị hồi sức cấp cứu.
Không để tai biến không mong muốn mà không xử lý kịp thời.
Bất kỳ vaccine nào cũng có phản ứng phụ, tùy theo cơ địa có thể xảy ra sốc phản vệ nặng.
Nếu hồi sức cấp cứu nhanh thì có thể vượt qua.
Chính vì vậy, qua đợt này, thành phố sẽ tập trung hơn nữa vào đội ngũ tiêm chủng tinh nhuệ.
Để đảm bảo hạn chế thấp nhất các phản ứng phụ và triển khai chiến dịch hoàn hảo trong thời gian tới.
Đối với việc điều trị bệnh nhân covid mười chín, hiện nay thành phố đã chủ động phân tầng.
để đảm bảo điều trị và có kịch bản hơn 5.000 giường, 10.000 giường trong các tình huống khẩn cấp. Thành phố sẽ đưa vào điều trị ở các bệnh viện tuyến tuyến vùng ven, chẳng hạn như bệnh viện dã chiến Củ Chi, bệnh viện Covid Củ Chi, bệnh viện Covid của Cần Giờ. Vì hiện nay chúng ta đang mở rộng ra là bệnh viện Covid ở bệnh viện Bình Chánh và bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức. Đây là việc chúng ta năng động. Còn ở trung tâm chúng ta sẽ xử lý những trường hợp này. Thứ nhất là bệnh viện nhiệt đới, bệnh viện Phạm Ngọc Thạch và bệnh viện cấp cứu.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, trong ngày hôm nay và ngày mai.
Thành phố cơ bản hoàn thành 800.000 liều.
Theo chỉ tiêu được đặt ra và vào cuối năm nay sẽ đạt 15 triệu liều vaccine.
Dự kiến các đợt tiêm tiếp theo sẽ có quy mô lớn hơn đợt tiêm này.
Chính vì vậy, ngành y tế thành phố kêu gọi ý thức của người dân khi đến tiêm vaccine.
Vì trước sau gì cũng được tiêm nên cần yên tâm bình tĩnh.
Thực hiện đúng giãn cách và chấp hành theo sự điều phối.
Trong phần tiếp theo, xin mời quý vị đến với các tin tức cập nhật trong lĩnh vực giao thông, an ninh trật tự.
kính thưa quý vị và các bạn
Nhằm đảm bảo trực tự an toàn trong thời gian phòng chống dịch Covid-19.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm đã thực hiện các đợt tuyên truyền xử lý vi phạm.
Trong giai đoạn này, cảnh sát giao thông rất lưu ý tới các xe máy chở hàng cồng kềnh.
Xe cũ nát, xe tự chế không đảm bảo kỹ thuật an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đánh giá các xe máy đã qua nhiều năm sử dụng dẫn đến hư hỏng.
Hoặc không còn đầy đủ các yếu tố kỹ thuật đảm bảo an toàn như gương, đèn, còi.
Thậm chí là phanh cũng không còn phát huy tác dụng.
Trong khi đó các phương tiện này chủ yếu dùng để chở hàng nặng cồng kềnh.
Điều này càng làm tăng nguy cơ gây va chạm và tai nạn giao thông.
Em đi làm em chở hàng hàng ngày nên nói chung là bề ngoài cái xe em đâu có chăm chút được.
Như mấy cái xe mà mình đi chơi nó khác.
Mà xe đi làm thì em phải như vậy rồi.
Em đâu có chăm chút em chăm này nọ được.
Em đi làm từ sáng đến khuya, sáng đến khuya về chứ em đâu có thời gian đâu mà em chăm chút từng cái được.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận đang chịu nhiều ảnh hưởng của dịch Covid-19 kéo dài trong suốt nhiều tháng qua.
Thấu hiểu những khó khăn mà các tầng lớp người dân đang gặp phải.
Đối với các lao động nghèo thì càng khó khăn hơn bội phần.
Trong buổi kiểm tra này, các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Hàng Xanh đã không xử phạt.
Mà chỉ tuyên truyền nhắc nhở đối với trường hợp xe cũ vẫn còn đầy đủ giấy tờ.
Cái hành vi của anh là.
Điều khiển xe kéo theo xe khác hoặc là vật khác thì quy định tại điểm K khoảng 3 điều 6 định 100.
Thì cái mức phạt này thì quy định là giữ lại và tịch thu cái vật khác hoặc xe khác anh kéo ra phía sau.
mức phạt của anh là năm trăm linh ngàn
Qua kiểm tra thì anh đầy đủ giấy tờ.
Lần này cơ quan công an cũng tiến hành nhắc nhở anh.
Lần sau mong anh thực hiện đúng theo quy định để tránh gây nguy hiểm cho mình và cho người khác.
Em biết như vậy là sai quy định của nhà nước.
Do hoàn cảnh gia đình.
Kinh tế nên là chúng em mới phải mạo hiểm như thế này thôi ạ.
Chứ cũng thực ra nó cũng biết là như vậy là vi phạm pháp luật, không đủ tiêu chuẩn an toàn khi tham gia giao thông đường bộ.
Em sẽ cố gắng chuyển đổi phương tiện khác để không vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chúng tôi cũng dự báo được tình hình.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát để xử lý các hành vi vi phạm như là vi phạm tốc độ.
Nồng độ cồn rồi các hành vi khác song song cùng một lúc.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội thì chúng tôi thực hiện nhiệm vụ kép.
Thực hiện hai nhiệm vụ.
Vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông và chúng tôi cũng vừa đảm bảo công tác phòng chống Covid, phối hợp với các đơn vị trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi duy trì tốt việc hiệu quả các chuyên đề nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Đẩy mạnh các giải pháp đảm bảo trực tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố từ nay đến cuối năm.
Phòng cảnh sát giao thông đã chủ động tham mưu cho công an thành phố.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra, xử lý các trường hợp xe mô tô không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Cũ nát, xe tự chế, xe thô sơ, xe cơ giới ba bánh và xe chở hàng bốn bánh có gắn động cơ là những xe thí điểm.
Các loại xe thô sơ cơ giới kéo theo xe khác.
Đơn vị này cũng duy trì việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhắc nhở cán bộ chiến sĩ trong khi thực hiện nhiệm vụ cần áp dụng các biện pháp bảo hộ cá nhân.
Và tuân thủ theo hướng dẫn khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo an toàn, giảm đến mức thấp nhất nguy cơ lây bệnh.
Ngày 25 tháng 6, thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa tổ chức mật phục, phát hiện và thu giữ 20 kg nghi là cần sa khô vận chuyển qua biên giới.
Cụ thể lúc 23 h ngày 24 tháng 6, lực lượng phòng phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng Vĩnh Gia tổ chức mật phục tại khu vực mốc quốc giới 282 trên 1 1.
Thuộc ấp Vĩnh Cầu, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, cách đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 15 m.
Tại khu vực này, tổ công tác phát hiện bốn người đang di chuyển đến gần đường biên giới có dấu hiệu nghi vấn.
Khi đến cách tổ mật phục khoảng 15 mét về phía Việt Nam, các đối tượng bị phát hiện truy đuổi nên bỏ lại.
Ba bao tải màu xanh chạy về bên kia biên giới, tiến hành kiểm tra các bao tải phát hiện bên trong.
Có 8 túi ni lông màu đen chứa cành lá khô cây thảo mộc nghi là cần sa, trọng lượng khoảng 20 kg.
Tổ công tác đã tiến hành đưa tăng vật về để điều tra xác minh làm rõ.
Như vậy, từ ngày 22 đến 24 tháng 6, Bộ đội Biên phòng An Giang đã liên tiếp bắt 3 vụ vận chuyển các chất ma túy.
Bắt hai nghi phạm, thu giữ 33 kg cần sa khô, 7,06 kg ma túy.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng trong vụ việc này, Nguyễn Đức Trường trú tỉnh Đồng Nai cũng bị khởi tố.
Nhưng được cơ quan công an cho gia đình bảo lãnh, cấm đi khỏi nơi cư trú do chưa đủ 16 tuổi.
Trước đó vào rạng sáng ngày 17 tháng 6, Công an huyện Trảng Bom tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu phố 3 thị trấn Trảng Bom, phát hiện Khải và Trường có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện Khải đang tàn trữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Công an thu giữ thêm một xe máy và một điện thoại di động.
Làm việc với công an, Khải và Trường khai nhận là hai anh em ruột.
Bản thân nghiện ma túy lại không có công ăn việc làm ổn định.
Thường ở nhà của Nguyễn Hồng Phước, 35 tuổi, để phụ giúp Phước chăn nuôi gà và đi bán ma túy cho Phước.
Đối lại, Phước nuôi ăn ở và cho cả hai anh em sử dụng ma túy miễn phí và tiền tiêu xài cá nhân.
Từ lời khai của Khải và Trường, lực lượng công an đã tiến hành ra lệnh khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Phước.
Ở ấp Tân Bắc, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Tại đây cơ quan công an thu giữ 5 gói ma túy.
Phước khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đi mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch về để sử dụng dần.
Và bán cho các con nghiện khi có nhu cầu.